Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ đã chủ trì hội nghị công bố chỉ số cải cách hành chính.
Của các bộ, các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương năm 2018.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Theo kết quả được công bố, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và tỉnh Quảng Ninh tiếp tục dẫn đầu chỉ số cải cách hành chính năm 2018.
Của các bộ, cơ quan ngang bộ, các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đáng chú ý, Bộ Giao thông Vận tải và tỉnh Phú Yên là hai đơn vị xếp cuối bảng về chỉ số hài lòng của người dân.
Kết luận hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình yêu cầu các bộ, ngành địa phương.
Tập trung giả soát, đơn giản hóa thủ tục hành chính, trọng tâm là giả soát.
Cắt giảm thực chất điều kiện kinh doanh đang là rào cản.
Phát huy vai trò của Hội đồng Tư vấn Cải cách Thủ tục Hành chính của Thủ tướng Chính phủ.
Qua đó đề xuất các giải pháp, kiến nghị Thủ tướng tháo gỡ kịp thời những khó khăn vướng mắc.
Về cơ chế chính sách, thủ tục hành chính liên quan đến hoạt động sản xuất.
Kinh doanh của doanh nghiệp và đời sống người dân.